Cùng những nỗi đau của họ, những bài học về đạo đức, về lương tâm của những con người thời kỳ ấy đã được nhà viết kịch Đăng Trương viết nên trong vở kịch mang tên Điều Còn Lại.
Sinh ra và lớn lên trong một gia đình có truyền thống văn học của mảnh đất cố đô Ninh Bình.
Ngay từ khi bắt đầu, chàng trai trẻ Đăng Trương đã thừa hưởng tình yêu với sân khấu kịch nói từ cha mình.
Nhà viết kịch Nguyễn Đăng Thanh.
Tốt nghiệp Đại học Sân khấu Điện ảnh Hà Nội, trong sự nghiệp cầm bút của mình, Đăng Trường đã có nhiều vở diễn gây tiếng vang như Chuyện tình người mất tích, Nắng quái chiều hôm, Tội ác quyền lực, Vượt qua tâm bão, Lâu đài cát, Đường đua trong bóng tối, v.v.
Người bố đẻ ra tôi là nhà biên kịch Nguyễn Đăng Thanh.
Có nói với tôi là một cái khát vọng của ông ấy là ông ấy muốn tôi đi theo con đường văn chương.
Ông cũng có một muốn là tôi là nối cái nghiệp của ông ấy.
Và sau đó thì khoảng tầm 6 tháng sau thì tôi mới trả lời.
Và tôi từ bỏ cái con đường kinh doanh.
Lúc ấy tôi mới vào, tôi ngồi học tiếp đại học.
Trước đó là tôi từ giảng đường đại học, tôi tình nguyện để tôi đi bộ đội.
Và khi đó thì tôi ngồi học tiếp đại học là học Đại học Sân khấu Điện ảnh.
Khi học Đại học Sân khấu Điện ảnh thì tôi lại học chuyên ngành đạo diễn sân khấu.
Và cũng xác định là học đạo diễn sân khấu để biên kịch.
Nhà viết kịch Đăng Trương được bổ nhiệm là Cục trưởng Cục Nghệ thuật biểu diễn.
Sau đó, ông chuyển công tác làm giám đốc Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam cho đến hiện nay.
Thế nhưng dù ở cương vị công tác nào, ông vẫn dành quỹ thời gian và không gian riêng cho sáng tác nghệ thuật, cho sự nghiệp viết kịch của mình.
Tôi luôn đặt một cái mục tiêu rằng là mỗi, ví dụ năm nay là mình phải viết mấy vở.
Và làm gì thì làm thì cũng phải đặt cho mình một quỹ thời gian.
Để mình viết những cái vở mà mình đã định hướng.
Chính vì vậy cho nên là nhiều người thắc mắc là tại sao tôi làm quản lý như thế nhưng mà năm nào tôi cũng ra đều hai vở.
Ta hỏi là viết ở thời gian nào khi làm quản lý bận bịu như thế?
Thì tôi nói là có những chuyến tôi đi công tác ở nước ngoài, người ta đi chơi thì tôi ngồi ở nhà tôi viết.
Có những kịch bản, ví dụ như kịch bản Lâu Đài Cát là viết ở bên Nhật.
Hoàn thành trong hơn 10 ngày đi công tác ở Nhật.
Thường là thứ bảy, chủ nhật là tôi tắt máy điện thoại và tôi khép mình trong phòng để tôi viết.
Như thế thì mới hoàn thành được cái mục tiêu mình đặt ra.
Nam Trương là một nhà viết kịch.
Có thể khẳng định một nhà viết kịch chuyên nghiệp.
Trong các hình loại văn học nghệ thuật thì kịch theo tôi có lẽ là khó nhất.
Bởi vì nó chỉ có một khoảng không gian bé tí và sau đó có một số lượng nhân vật ít ỏi mà nó phải tải được cả bao nhiêu chuyện đời đi.
Thì Đăng Trương là một nhà viết kịch theo tôi.
Dám nhìn thẳng vào góc tối cuộc đời.
Và dám lôi nó ra ngoài ánh sáng.
Từng có thời gian trong quân ngũ, có lẽ vậy nên tác phong và phẩm chất của người lính bộ đội Cụ Hồ vẫn luôn tồn tại trong con người của Nguyễn Đăng Trương.
Những vở kịch mà ông viết ra đều mang hơi hướng trực diện và phản ánh đúng những vấn đề nhức nhối mà xã hội đã và đang còn tồn tại.
Nguyễn Đăng Trường.
Đã đưa lên sân khấu những câu chuyện, những nhân vật dù mang tính ước lệ của sân khấu.
Nhưng đâu đó người xem cảm nhận được nhân vật ấy có phần đầy chân thực như đời sống.
Có lẽ bởi vậy mà kịch của Nguyễn Đăng Trương luôn được khán giả đón nhận rất nhiệt thành.
Với những đóng góp đó cũng như người cha của mình.
Nhà viết kịch Nguyễn Đăng Trương đã được trao tặng giải thưởng nhà nước về văn học nghệ thuật, lĩnh vực sân khấu năm 2000.
Tác giả Nguyễn Đăng Trương là một trong những tác giả.
Rất là xông xáo của nền kịch nói Việt Nam hiện đại.
Nguyễn Đăng Trương là người viết rất nhiều.
Và một trong những đặc điểm mà có thể phải nói, phải nhấn mạnh vào cái tác phẩm kịch Nguyễn Đăng Trương ấy.
Là nó mang hơi thở đời sống một cách rất là trực tiếp.
Và đấy là một trong những phẩm chất mà tôi nghĩ rằng sân khấu kịch cũng như là sân khấu Việt Nam nói chung.
Đang hơi bị thiếu những cái tác giả như thế.
Là một tác phẩm mới của nhà viết kịch Nguyễn Đăng Trương, nhưng thay vì đề cập tới những vấn đề mang tính thời sự.
Những mâu thuẫn gai gắt của xã hội, thì điều còn lại lại khai thác một câu chuyện thời hậu chiến.
Không có những xung đột kịch, không có tuyến nhân vật xấu.
Ở điều còn lại chỉ có những nhân vật là người tốt và với những bi kịch của họ.
Khi tôi quan sát cuộc sống ấy.
Thì tôi mới thấy là đa số bây giờ kể cả những thế hệ đã bước qua cuộc chiến tranh, đặc biệt là lớp trẻ.
Bị cái tác động, cái cơn lốc, cái dòng xoáy của cơ chế thị trường.
Làm cho con người ta là phải quằn quại với cơm áo gạo tiền.
Làm cho người ta phải quằn quại mưu sinh.
Làm cho con người ta phải chăm chắm vào các cái giá trị vật chất.
Và từ những cái sự quằn quại, những cái hy sinh, những cái chăm chắm.
Đó thì bỗng dưng những người kể cả bước qua cuộc chiến tranh hay kể cả thế hệ trẻ quên đi quá khứ.
Có một cái câu rất hay là nếu ta bắn vào quá khứ bằng súng lục thì tương lai sẽ bắn vào ta bằng đại bác.
Và tôi thấy rằng là nếu như thế này trong suy nghĩ của tôi thì nguy hiểm quá.
Với những cái mục đích các giá trị nhân văn.
Cho nên tôi nghĩ là phải viết một cái vở nói về quá khứ.
Câu chuyện kình xoay quanh thân phận những người phụ nữ ở làng Bòng.
Một làng quê vùng nông thôn Bắc Bộ.
Từ trong kháng chiến chống Mỹ và tới sau khi chiến tranh kết thúc.
Ở đó có bà Muộn, vợ một liệt sĩ thời chống Pháp, ở vậy nuôi người con trai tên Bân trưởng thành.
Nhưng khi Bân vừa lập gia đình, anh đã lên đường vào Nam chiến đấu, để lại quê nhà người vợ trẻ.
Mất chồng từ sớm, bà Muộn hiểu nỗi nhớ nhung, khát khao của cô con dâu tên Thuyến.
Trong tiếng chảy giã cốm vật vã thâu đêm.
Chiến tranh ngày càng ác liệt.
Những tờ giấy báo tử cứ lần lượt gửi về trong nỗi lo âu của người ở lại.
Trong bối cảnh ấy, chỉ vì một phút bồng bột, không kiềm chế được bản thân, Thuyến đã có quan hệ tình cảm với Bường.
Một chiến sĩ của đơn vị bộ đội qua làng, trú quân ở nhà mình trước khi vào Nam.
Chuyện tình của hai người bị phát hiện, nhưng bà Muộn bất ngờ đã đứng ra bảo vệ Thuyến.
Giàn xếp với đơn vị bộ đội để Bường không bị kỷ luật và kịp lên đường chiến đấu.
Có con với Bường, nhưng hai mẹ con Thuyến vẫn được bà Muộn chở che, bao bọc sau bao năm đằng đẵng.
Một người có một cái tình huống đặc biệt có con với một người lính khác.
Nhưng cái bản của nhà hát kịch tôi rất mừng là có câu.
Con không biết cái người con gái đó đã có chồng.
Con cũng không biết cái người chồng đó lại là đồng đội của con. Nếu con biết, con không thể.